Trước tình trạng phân lô bán nền xây dựng trái phép trên đất nông nghiệp diễn ra phức tạp tại tỉnh Đồng Nai.
Mà truyền hình nhân dân đã nhiều lần phản ánh.
Hôm nay, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai đã yêu cầu các sở ngành và chính quyền các địa phương.
Tăng cường kiểm tra xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm.
Chủ tịch UBND tỉnh Đồng Nai yêu cầu xử lý rứt điểm các vụ việc kéo dài.
Và làm rõ trách nhiệm quản lý nhà nước về đất đai tại địa phương.
Để xảy ra việc phân lô bán nền xây dựng trái phép phức tạp.
Riêng đối với vụ việc ở phường Tam Phước, thành phố Biên Hòa và xã Long Thọ, huyện Nhơn Trạch.
Lãnh đạo hai địa phương này cần xử lý trách nhiệm các tập thể cá nhân liên quan.
Và báo cáo Ủy ban Nhân dân tỉnh trong tháng 6.